Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ xác nhận đã phê chuẩn quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với ông Đặng Anh Tuấn, Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông liên quan đến công tác điều tra giai đoạn 2 vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Ông Đặng Anh Tuấn sinh năm 1970, trú tại phòng 1405 nhà 34T, khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2000.
Theo cơ quan điều tra, Đặng Anh Tuấn đã lợi dụng chức vụ là Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, ký phiếu trình số 63 ngày 8 tháng 6 năm 2017, đề xuất Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho dừng hoạt động của đoàn kiểm tra.
Mà không có kết luận xử lý, dẫn đến hoạt động của game bài Tipclub không được ngăn chặn xử lý kịp thời, để các đối tượng tiếp tục phạm tội trong thời gian dài, thu lời bất chính, đặc biệt lớn, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã thi hành lệnh khám xét đối với chỗ ở và nơi làm việc của Đặng Anh Tuấn.